Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với hội tụ gió hoạt động mạnh.
Nên trong hôm nay và ngày mai tại Bắc Bộ tiếp tục có mưa rông trên diện rộng.
Có nơi sẽ xuất hiện mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến là từ 70 đến 150 mm một đợt.
Có nơi cao hơn. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Mưa nhiều ngày cũng sẽ khiến cho đất trở nên bở nhão.
Nên người dân cần đề cao cảnh giác với nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở khu vực đồi núi.
Nền nhiệt hôm nay và ngày mai tại Đông Bắc Bộ vẫn ở ngưỡng mát mẻ.
giao động từ 24 đến 32 độ. Sau đó từ ngày 17 tháng 8, khi vùng mưa được thu hẹp lại.
Nhiệt độ sẽ tăng nhẹ trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
cũng có mưa rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to đến rất to.
Với lượng mưa lên tới 70 150 mm một đợt, có nơi cao hơn.
Do mưa lớn rồn rập nên người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc, gió giật mạnh trong cơn rông.
Cũng như nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất rất cao.
Nền nhiệt trên khu vực trong cả 3 ngày tới chưa tăng cao.
Trưa chiều sẽ chỉ ở xung quanh ngưỡng 29 ba mươi hai độ.
Lui xuống Trung Bộ trong hôm nay và ngày mai, tại Thanh Hóa và Nghệ An.
Do chịu ảnh hưởng của rãnh thấp và hội tụ gió nên có mưa rông rải rác.
Giúp nền nhiệt khá dễ chịu khi trưa chiều mai chỉ giao động từ 31 đến 33 độ.
Sau đó từ ngày 17 tháng 8 nền nhiệt tại đây tăng nhanh trở lại.
Trong khi đó, các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới, tuy cường độ nắng giảm đi đôi chút.
nhưng vẫn duy trì ở ngưỡng 33 ba mươi sáu độ.
Nền nhiệt cao kết hợp với độ ẩm thấp khiến nguy cơ xảy ra cháy nổ.
Cháy rừng bị đẩy lên cao, người dân cần hết sức cảnh giác.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên cũng không nằm ngoài tác động.
Của hiệu ứng phơn nên có nắng nóng gai gắt với mức nhiệt cao nhất ngày.
đạt ngưỡng 34 ba mươi bảy độ.
Phần còn lại từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, thời tiết dễ chịu hơn.
Khi trưa chiều chỉ ở xung quanh ngưỡng 31 ba mươi ba độ.
Cần lưu ý là về chiều tối tại đây vẫn có thể xảy ra mưa rông.
Cục bộ đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Vẫn tiếp tục chịu sự chi phối của gió Tây Nam nên trong thời đoạn 3 ngày tới.
Tại khu vực Tây Nguyên vẫn sẽ xuất hiện mưa rào và rông.
Thời điểm xảy ra chủ yếu là chiều tối và đêm.
Ban ngày sẽ có những khoảng nắng gián đoạn và giảm mưa.
Với mức nhiệt ngày đêm trên khu vực giao động từ 21 đến 32 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng có mưa rào và rông rải rác lúc chiều tối.
Riêng khu vực ven biển, khả năng sẽ xuất hiện mưa vừa mưa to ở một số địa phương.
Đề phòng lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông.
Về nhiệt độ thì nền nhiệt tại đây chưa có nhiều biến đổi.
chứ chiều sẽ duy trì ở trong ngưỡng ba mươi một ba mươi bốn độ